Theo Liên Bộ Công Thương Tài chính, bắt đầu từ 15 giờ chiều nay 29 tháng 3, giá xăng dầu sẽ được điều chỉnh giảm.
Mạnh nhất là mặt hàng xăng với mức giảm hơn 4 đồng một lít.
Như vậy giá xăng đã xuống dưới 12 đồng một lít, mức giá thấp nhất trong 11 năm qua.
Sau khi thực hiện việc trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định điều chỉnh giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường.
Xăng E5 RON 92 giảm 4.100 đồng một lít, giá bán không cao hơn 11.956 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 4.252 đồng một lít, không cao hơn 12.560 đồng một lít.
dầu diesel năm s giảm một bảy trăm bảy mươi sáu đồng một lít không cao hơn mười một hai trăm năm mươi chín đồng một lít
776 đồng một lít, không cao hơn 11.259 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 2.705 đồng một lít, không cao hơn 9.141 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 s giảm 1.048 đồng một kg, không cao hơn 9.453 đồng một kg.